Vào trưa ngày hôm nay, Bộ Y tế cho biết có 247 ca mắc mới ghi nhận trong nước.
Cụ thể, thành phố Hồ Chí Minh là 196 ca, Bình Dương 17 ca, Long An 13 ca, Phú Yên là 6 ca, Bắc Giang là 4 ca, Vĩnh Long 3 ca, Đồng Tháp 3 ca, Quảng Ngãi 2 ca, Hà Tĩnh 2 ca, Bắc Ninh là 1 ca.
Trong đó 220 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
Tính đến 12 h 30 phút trưa ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 18.650 ca ghi nhận trong nước và 1.858 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 cho tới nay là 17.080 ca.
Tổng số ca bệnh COVID-19 đã được điều trị khỏi là 7.819 ca.
Có 14 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Việt Nam vừa ghi nhận thêm 4 bệnh nhân COVID-19 tử vong, đều là các bệnh nhân cao tuổi có nhiều bệnh nền.
Nâng tổng số tử vong lên 90 ca.